Nhằm kiểm soát giá bán thịt lợn, bảo đảm hài hòa lợi ích của người chăn nuôi, người phân phối và người tiêu dùng.
Nhất là trong bối cảnh cả hệ thống chính trị đang tập trung các nguồn lực để phòng chống đại dịch COVID-19.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các sở ngành và chính quyền cơ sở các cấp khẩn trương tổ chức thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tổ chức thực hiện các giải pháp để kiểm soát giá bán lợn thịt, thịt lợn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chú trọng tổ chức rà soát, kiểm soát giá bán thịt lợn và thịt lợn.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của người chăn nuôi, người phân phối và người tiêu dùng, đề nghị các trang trại và hộ chăn nuôi lợn tại các địa phương.
Cùng với 15 doanh nghiệp đồng loạt giảm giá xuống mức 70.000 đồng một kg lợn hơi.
Tiến tới giảm xuống 65 đồng một kg.
Đến 60.000 đồng một kg lợn hơi theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ chức rà soát các địa phương đã hết bệnh dịch tả lợn châu Phi để tổ chức công bố hết dịch theo quy định.
Tạo điều kiện thuận lợi để người chăn nuôi, doanh nghiệp trên địa bàn tổ chức tái đàn, tăng đàn.
Đồng thời tuyên truyền để người tiêu dùng tăng cường sử dụng các thực phẩm thay thế như thịt gia súc khác, thịt gia cầm, trứng và thủy hải sản.